Để tránh bị lừa, người lao động khi có nhu cầu đi lao động tại nước ngoài cần tìm hiểu cụ thể thông tin liên quan, nhất là tư cách pháp nhân của các đơn vị hay cá nhân nhận hồ sơ đưa đi lao động.
Người lao động cũng cần lưu ý, tất cả công ty xuất khẩu lao động đều phải có chương trình đào tạo, giáo dục định hướng cho người lao động.
Vì vậy, khi bắt gặp cá nhân, công ty nào hứa hẹn không cần đào tạo đi nhanh, lương cao thì phải hết sức cảnh giác.